Tại Phnom Penh, Campuchia, nhân dịp dự Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN năm 2017, viết tắt là WEF ASEAN.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có các cuộc gặp gỡ tọa đàm với lãnh đạo các doanh nghiệp là thành viên của WEF về kinh tế Việt Nam.
Với sự tham dự của giám đốc điều hành WEF Philip Rotler tham dự phiên thảo luận đầu tư cơ sở hạ tầng thông minh.
Thủ tướng cũng tiếp lãnh đạo của một số tập đoàn, ngân hàng lớn trên thế giới.
Trong buổi chiều cùng ngày, Thủ tướng tham dự phiên bế mạc Hội nghị WEF ASEAN và lễ bàn giao vai trò nước chủ nhà Hội nghị WEF ASEAN năm 2018 cho Việt Nam.
Tại cuộc tọa đàm vào buổi sáng, Thủ tướng cho rằng với quyết tâm, các doanh nghiệp sẽ thành công ở Việt Nam.
Đây không chỉ là một thị trường với trên 93 triệu dân mà còn là thị trường của ASEAN.
Việt Nam đã ký 12 hiệp định thương mại tự do FTA, bao gồm cả các FTA thế hệ mới.
có độ mở lớn và có độ mở lớn
Tiêu chuẩn cao và đang đàm phán 4 hiệp định FTA.
Thủ tướng cho biết, công cuộc đổi mới thời gian qua đã đem lại nhiều thành công cho các doanh nghiệp cả trong nước và ngoài nước với những chính sách hết sức cởi mở.
Thủ tướng khẳng định chính phủ sẽ tiếp tục mở cửa hơn nữa để tạo thuận lợi cho các nhà đầu tư thành công ở Việt Nam.
Một thị trường rất rộng lớn, nhiều tiềm năng.
Chính phủ cam kết bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ, quyền tài sản đối với các nhà đầu tư.
Tại cuộc gặp gỡ, các doanh nghiệp WEF đánh giá cao nỗ lực cải cách đổi mới, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh của Việt Nam.
Cũng như sự hỗ trợ của chính phủ đối với cộng đồng doanh nghiệp thời gian qua.
Và bày tỏ mong muốn tiếp tục hợp tác, đầu tư, mở rộng hoạt động tại Việt Nam.
Các doanh nghiệp cho biết sẵn sàng chia sẻ thông tin, mong muốn hợp tác với các tập đoàn thành viên của WEF để viết tiếp các câu chuyện thành công ở Việt Nam.
Trưa cùng ngày, Thủ tướng đã dự buổi gặp mặt do WEF và VinaCapital tổ chức. Có.
Sự tham dự của đông đảo các đại biểu tham dự WEF với nội dung tọa đàm về Việt Nam.
Tại đây, Thủ tướng đã nêu bật các thành tựu phát triển và hội nhập quốc tế của Việt Nam trong những năm qua.
Đặc biệt là tiếp tục giữ vững ổn định chính trị, xã hội và kinh tế vĩ mô, duy trì tăng trưởng hợp lý, bảo đảm an sinh xã hội.
Đây là cơ hội cho các nhà đầu tư tham gia trở thành cổ đông chiến lược trong các doanh nghiệp cổ phần.
Việt Nam khuyến khích các doanh nghiệp quốc tế tăng cường đầu tư vào cơ sở hạ tầng.
Các ngành có giá trị gia tăng cao và các ngành sử dụng nhiều công nghệ tiên tiến thân thiện với môi trường.
Thủ tướng cũng thông tin đến các nhà đầu tư về việc đẩy mạnh hơn nữa cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Nâng cao sức cạnh tranh của nền kinh tế Việt Nam.
Bên lề các cuộc tọa đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gặp một số lãnh đạo của các tập đoàn.
Ngân hàng lớn trên thế giới như tập đoàn P&G, ngân hàng HSBC và tập đoàn GE Mỹ.
Chiều nay ngày 12 tháng 5, Thủ tướng đã tham dự phiên bế mạc hội nghị WEF ASEAN.
Và lễ bàn giao vai trò nước chủ nhà hội nghị WEF ASEAN năm 2018 cho Việt Nam.
Phát biểu sau khi nhận chuông nước chủ nhà hội nghị WEF ASEAN từ Thủ tướng Campuchia Hun Sen.
Thủ tướng nhấn mạnh, việc WEF một lần nữa chọn Việt Nam để tổ chức hội nghị của WEF về khu vực.
Là minh chứng cho sự phát triển mạnh mẽ của quan hệ đối tác Việt Nam và WEF.
cũng như giữa Việt Nam và cộng đồng doanh nghiệp quốc tế.
Khẳng định Việt Nam sẽ phối hợp chặt chẽ với WEF.
Chính phủ các nước và cộng đồng doanh nghiệp quốc tế tổ chức thành công hội nghị WEF ASEAN tại Việt Nam vào năm 2015.
Lễ bàn giao vai trò chủ nhà hội nghị WEF ASEAN được tổ chức trọng thể theo thông lệ của WEF.
Thu hút sự tham dự đông đảo của các đại biểu tại hội nghị.